Cùng với thu hoạch lúa chiêm xuân, các hộ nông dân tại Thanh Hóa đang chuẩn bị sản xuất vụ mùa.
Các đơn vị có liên quan đã phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Nhằm bảo đảm nguồn giống đến với nông dân đạt được chất lượng, chủng loại đúng cơ cấu của giống của ngành.
Theo kế hoạch, tỉnh Thanh Hóa sẽ gieo cấy 118.000 hecta lúa, trong đó 15% là lúa lai, còn lại là lúa thuần.
Đối với diện tích này, bà con nông dân trong tỉnh cần khoảng 4.500 tấn giống các loại.
Hiện có khoảng 30 doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh cung ứng lúa giống thông qua hệ thống đại lý, hợp tác xã và trung tâm dịch vụ nông nghiệp. Tình hình dịch bệnh khó khăn nó sẽ tác động đến cái việc mà sản xuất. Tuy nhiên, với công ty chúng tôi là đây là những cái giống mà được sản xuất ở trong nước, cho nên chúng tôi có thể hoàn toàn là chủ động và hiện nay cũng đáp ứng được cái lượng giống cũng như là chủng loại giống để đối với cung cấp cho bà con nông dân.
Với vùng lúa chất lượng cao chiếm hơn 50% diện tích, tỉnh Thanh Hóa lựa chọn 35 giống lúa chủ lực đưa vào cơ cấu vụ mùa, phù hợp với đồng đất và điều kiện canh tác của từng vùng.
Trên cái cơ sở cái bộ giống chủ lực của tỉnh thì các địa phương cũng phối hợp cùng với các doanh nghiệp đã cung cấp cơ bản là đầy đủ các cái loại giống đúng chủng loại và đảm bảo cái thời vụ cho bà con nông dân.
Ngành nông nghiệp khuyến cáo là do cái điều kiện thời tiết cũng như dịch bệnh của năm nay.
Nên là chủ yếu sử dụng các cái giống.
Lúa chất lượng cao, năng suất cao và được sản xuất ở trong nước là chính.
Qua kiểm tra thì cho thấy là các doanh nghiệp cũng như nông dân là đã cơ bản là đáp ứng đủ cái lượng giống để phục vụ cho gieo cấy trong cái khung thời vụ tốt nhất.
So với mọi năm, vụ xuân năm nay, bà con nông dân thu hoạch sớm hơn kế hoạch 10 đến 15 ngày.
Áp lực về thời gian trong sản xuất vụ mùa giảm, giúp nông dân có điều kiện chuẩn bị sản xuất tốt hơn.
Cùng với lựa chọn nguồn giống có chất lượng, đúng cơ cấu, bà con cần tuân thủ theo lịch thời vụ.
Để bảo đảm sản xuất đạt kết quả cao nhất.